Tìm ra các hoạt chất mới có tác dụng hạ đường huyết giúp điều trị tiểu đường chỉ có trong dây thìa canh Việt Nam.
Đó là công trình nghiên cứu được thực hiện bởi tiến sĩ Hoàng Minh Châu và nhóm các nhà khoa học của Đại học Quốc gia Seoul.
Đã được kiểm duyệt và công nhận bởi Hiệp hội Hóa học Bắc Mỹ và châu Âu.
Nghiên cứu này đã mở ra một hướng đi mới trong việc chữa bệnh bằng các phương pháp đông tây y kết hợp.
Việc tìm ra những hoạt chất có tác dụng chữa trị bệnh tiểu đường trong dây thìa canh của Việt Nam.
Là cơ sở tiêu chuẩn hóa dược liệu, góp phần bảo đảm chất lượng nguồn nguyên liệu.
Tránh nguy cơ sử dụng dược liệu giả, kém chất lượng đang tràn lan trên thị trường.
Mẫu nghiên cứu được lấy từ vùng trồng dây thìa canh đạt tiêu chuẩn GACP WHO tại huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định.
Nghiên cứu này cũng đã mở ra một hướng đi mới trong việc chữa bệnh bằng phương pháp đông tây y kết hợp.
Với cái nghiên cứu này để chứng minh dây thìa canh Việt Nam là có tác dụng hạ đường huyết tốt.
Thì chúng tôi khuyến cáo bệnh nhân có thể sử dụng thuốc tân dược kết hợp với các sản phẩm từ dây thìa canh Việt Nam như Diabena.
Để có thể có tác dụng hạ đường huyết tốt hơn, rồi hạn chế được biến chứng.
Và nếu dùng lâu dài có thể giảm được liều thuốc Tây y để giảm được tác dụng phụ cho người bệnh.
Theo đánh giá của các chuyên gia, đây là nghiên cứu có tính ứng dụng cao trong khoa học và thực tiễn.
Giúp nâng cao giá trị của cây thuốc Việt Nam.
Đầu tư phát triển cây dược liệu, mở rộng vùng nguyên liệu, ổn định thu nhập cho người dân và có thể hướng đến mục tiêu xuất khẩu dược liệu.
Có hai hướng: một, chúng ta nâng cấp chất lượng sản phẩm của Việt Nam.
Các chế phẩm đi từ dây thìa canh Việt Nam như Diabena để sử dụng cho người bệnh mà không phải nhập khẩu những sản phẩm hoặc dược liệu từ bên ngoài.
Thứ hai là chúng ta có thể xuất khẩu cao định chuẩn dược liệu dây thìa canh Việt Nam hoặc các sản phẩm thành phẩm như Diapana.
Ra thị trường thế giới.
Nhóm tác giả của công trình nghiên cứu đã ứng dụng và sản xuất ra nhiều sản phẩm có giá trị cao trong việc hỗ trợ điều trị tiểu đường.
Giúp người dân có thể dễ dàng tiếp cận hơn những sản phẩm chăm sóc sức khỏe đạt chất lượng được sản xuất từ chính dược liệu của Việt Nam.